Trong quá trình phối hợp tổ chức tuần tra, kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn khu kinh tế Vũng Áng, Hà Tĩnh.
Các lực lượng biên phòng, công an và hải quan Hà Tĩnh đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Mạnh.
Sinh năm 1996, trú tại khối 14, phường Bến Thủy, thành phố Vinh, Nghệ An.
Đang vận chuyển 30 viên ma túy, thuốc lắc bằng xe taxi mang biển kiểm soát 37A.
Mạnh khai nhận được người đàn ông tên Mậm ở phường Bến Thủy, thành phố Vinh, Nghệ An trở thuê vào Kỳ Anh.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng Đèo Ngang hoàn chỉnh hồ sơ, khởi tố.
Bàn giao công an thị xã Kỳ Anh tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.